Tp hcm đề nghị cấp mã số cho 150.000 ca test nhanh dương tính.
Mới đây, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch trên địa bàn.
Tại buổi họp báo, Sở Y tế tp hcm đề nghị Bộ Y tế cấp mã số bệnh nhân cho 150.000 người có kết quả test nhanh dương tính với COVID-19.
Số người dương tính này được phát hiện từ ngày 20 tháng 8 đến nay.
Bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Theo quy định của Bộ Y tế, để xác định một trường hợp là F cần xác định bằng kỹ thuật PCR.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Châu, trong tháng 8 và tháng 9, tại tp hcm số ca bệnh tăng rất nhanh và xảy ra đại dịch.
Trong bối cảnh đó, về khoa học, một trường hợp có biểu hiện lâm sàng của dịch COVID-19 qua test nhanh.
Thì cần được nhanh chóng xác nhận nhiễm để điều trị kịp thời, thay vì phải chờ kết quả xét nghiệm PCR.
Do đó, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã có công văn gửi cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm.
Cho phép công nhận người có kết quả test nhanh dương tính là f.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Châu, các trường hợp này chưa được cấp mã số quốc gia.
Vừa qua, Sở Y tế đã có văn bản đề nghị Bộ Y tế bổ sung các trường hợp này vào danh sách quốc gia.
Theo thống kê của tp hcm, có gần 150 f thuộc nhóm này.
Bác sĩ Châu khẳng định đây là những trường hợp đã được tiếp nhận, lập danh sách và được điều trị tại nhà, theo dõi đầy đủ.
Về vấn đề số ca nhiễm tăng lên cao, từ đó sẽ tác động như thế nào đến chính sách hiện nay?
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết, đến nay thành phố dựa vào số f thật để thu dung điều trị tại nhà.
Theo tiêu chí mới của Bộ Y tế thì số ca mới chỉ là một trong các tiêu chí để phân cấp độ nguy cơ.
Và cấp độ nguy cơ trong bộ tiêu chí của Bộ Y tế dựa trên cấp độ nguy cơ của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Khi trên ngưỡng hơn 150 trường hợp trên 100 dân trong một tuần thì ở cấp độ 4, cấp độ cao nhất.
Do đó số ca mắc tăng lên thì tp hcm vẫn trên 150 trường hợp.
Tuy nhiên, bộ tiêu chí mới dựa trên nhiều tiêu chí khác, trong đó quan trọng nhất dựa vào tỷ lệ bao phủ vaccine trong cộng đồng.
Và bao phủ vaccine cho người trên 50 tuổi.
Khi các tiêu chí này đảm bảo thì tp hcm vẫn có thể xuống cấp.
Độ thấp hơn, các biện pháp an toàn sẽ thuận tiện hơn cho các hoạt động của thành phố.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.